Sau nhiều ngày mật phục, sáng sớm nay, đội 5 Phòng Cảnh sát Môi trường, Công an thành phố Hà Nội.
Phối hợp với đội 11 quản lý thị trường bắt giữ hai xe container chở hàng thực phẩm đông lạnh nhập lậu.
Tại khuôn viên siêu thị MM Mega Market, đường Phạm Văn Đồng, phường Cổ Nhuế, quận Bắc Từ Liêm.
Theo tường trình của tài xế, hai xe này chở hàng thực phẩm từ Bình Dương ra Hà Nội cung cấp cho siêu thị.
Hơn 5 tấn thực phẩm bẩn đưa xuống từ hai xe container được cơ quan chức năng xác định.
Không có hóa đơn chứng từ, không có nguồn gốc rõ ràng, không bảo đảm an toàn thực phẩm để lưu thông trên thị trường.
Hiện cơ quan chức năng đang tiến hành lấy lời khai của lái xe, đồng thời làm các thủ tục tiêu hủy hơn 5 tấn thực phẩm này.
Tuy nhiên, lý do tại sao hàng lậu vẫn có thể tập kết và vận chuyển bằng hệ thống của siêu thị Mega Market?
Đến thời điểm này vẫn chưa có câu trả lời.